Tại Manila, Philippines có sự tham dự của hầu hết những nhà lãnh đạo và tổ chức hàng đầu thế giới. Tất cả đều mang đến đây thông điệp của hợp tác. Trung Quốc đề xuất tầm nhìn đối tác chiến lược với ASEAN đến năm 2030. Tổng thống Mỹ Donald Trump trong lần đầu tiên tham dự hội nghị ASEAN khẳng định chiến lược hợp tác khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương, trong đó có các nước ASEAN. Peace, to promote security, and to work with you to
Các nhà lãnh đạo tham dự hội nghị ASEAN 31 hoan nghênh ASEAN Trung Quốc chính thức tuyên bố khởi động quá trình thương lượng xây dựng COC.
Và khẳng định cần nỗ lực chung để góp phần đưa Biển Đông trở thành vùng biển của hòa bình, ổn định và phát triển.
Trong trụ cột kinh tế, hội nghị ghi nhận kết quả dự báo tăng trưởng trung bình của các nền kinh tế ASEAN đạt 5%.
Các nhà lãnh đạo nhất trí tăng gấp đôi nỗ lực nhằm ký kết RCEP trong năm 2018 để hình thành khối thương mại lớn nhất thế giới.
Tiếp nối vai trò thành công của Philippines, đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN hai nghìn.
Singapore đặt trọng tâm hợp tác của ASEAN trong năm tới sẽ là nắm lấy tương lai.
Hướng tới một cộng đồng ASEAN tự cường và.
Để ASEAN giữ một vai trò trung tâm và năng động, năm 2018 ASEAN sẽ có chủ đề là tự cường và sáng tạo.
Nhằm nêu cao trật tự khu vực theo luật lệ để đối phó với những thách thức an ninh đang nổi lên như an ninh mạng.
Tội phạm xuyên quốc gia hay khủng bố.
Trong bầu không khí hân hoan kỷ niệm 50 năm thành lập, ASEAN cũng không quên sứ mệnh sẻ chia và hướng về người dân.
Giữa tuần qua, 40 tấn hàng có tổng giá.
Giá trị tương đương trên 174.000 đô la Mỹ đã được Trung tâm Điều phối khu vực ASEAN về hỗ trợ nhân đạo thiên tai.
Chuyển tới tay người dân bốn tỉnh miền Trung Việt Nam.
Đây là lần thứ hai trong năm nay, cộng đồng các quốc gia ASEAN đã xuất hàng hỗ trợ khẩn cấp cho người dân Việt Nam.
Bị thiệt hại nặng nề do thiên tai với tinh thần một ASEAN, một ứng phó.
Cùng tham gia bình luận trong chương trình Nhìn từ Hà Nội tuần này là giáo sư tiến sĩ Phạm Quang Minh.
Hiệu trưởng trường Đại học Khoa.
Ngay sau tuần lễ cấp cao APEC tại Việt Nam thì nhiều nhà lãnh đạo hàng đầu của thế giới lại tiếp tục gặp nhau.
Ở Manila, Philippines để tham gia loạt hội nghị thượng đỉnh ASEAN.
Phải nói là cũng rất đông đảo.
Điều gì có thể khiến cho khu vực Đông Nam Á hay ASEAN khẳng định được vị thế trung tâm?
Và là một trong những đối tác hàng đầu để giải quyết các vấn đề của khu vực và thế giới ạ.
Tôi nghĩ rằng là chúng ta phải xuất phát từ những cái lý do rất là cụ thể trên các cái khía cạnh sau đây.
Đông Nam Á là cái khu vực mà có vị trí địa chiến lược rất là quan trọng.
Thu hút được cái sự quan tâm của tất cả các cường quốc.
Ở đây các cường quốc có thể truyền đi cái thông điệp của mình, cái chiến lược của mình.
Chúng ta thấy là Tổng thống Donald Trump thì vẫn nói về cái gọi là nước Mỹ trên hết, đúng không?
Nhưng mà vẫn tham gia vào các cái diễn đàn đa phương, hay là Chủ tịch Tập Cận Bình nói tới cái xu thế toàn cầu hóa.
Về mặt thứ hai là về mặt kinh tế thì rõ ràng đây là khu vực mà có cái tốc độ tăng trưởng kinh tế nhanh nhất.
Mạnh nhất trên toàn thế giới.
Cái khu vực này cũng là nơi mà chủ trương tăng cường mạnh nhất cái tự do hóa thương mại.
Cái chủ trương của APEC cũng đã được thể hiện trong thời gian vừa qua.
Thế còn về văn hóa xã hội thì chúng ta cũng thấy là đây là nơi gặp gỡ giao lưu của các cái nền văn hóa lớn.
Thể hiện cái sự đa dạng rất là hài hòa, cũng ít mâu thuẫn.
Vì vậy mà có thể nói một cách ngắn gọn là từ cả ba góc độ là chính trị, an ninh, kinh tế và văn hóa xã hội.
Thì Đông Nam Á có một cái sức hấp dẫn rất lớn.
Với tất cả các quốc gia.
Đó cũng là những cái trụ cột quan trọng mà cộng đồng ASEAN đang tiếp tục xây dựng, vun đắp.
Ví dụ như là về chính trị an ninh thì các nhà lãnh đạo cũng đưa ra cam kết là đưa Biển Đông trở thành một vùng biển của hòa bình.
Vậy điều này có ý nghĩa như thế nào trong bối cảnh hiện nay, thưa giáo sư?
Tôi nghĩ là điều này có ý nghĩa rất là lớn bởi vì thế giới đúng là kể từ khi chiến tranh lạnh chấm dứt ấy,
Thì vẫn còn đây đó, thậm chí là một số nơi có những cái xung đột xảy ra.
Cho nên có thể thấy rằng nếu như so với các khu vực khác thì Đông Nam Á chúng ta hay là khu vực Đông Á của chúng ta rộng hơn một chút.
Thì nó vẫn tiềm ẩn, đúng là nó có tiềm ẩn những cái mối đe dọa về vấn đề an ninh.
Biển Đông là cái khu vực mà có tới hơn một nửa, hơn 1/2 cái số lượng tàu bè đi qua lại.
Cái giao thương này nó rất là chuẩn chỉnh.
Thứ hai thì tôi nghĩ rất là quan trọng, đấy chính là các nước Đông Nam Á, các nước ASEAN đã cam kết là xây dựng một cái cộng đồng.
Gọi là chính trị an ninh. 逆全球 化 和保护 主 义的 倾 向。Mà cái điều cốt lõi của cộng đồng chính trị an ninh là đảm bảo cho tất cả các quốc gia phải được sống trong hòa bình.
Và vì vậy thì tôi nghĩ rằng rất là quan trọng khi tất cả các nước lớn ở ngoài khu vực Đông Nam Á lại cùng với ASEAN cam kết là sẽ xây dựng. 20년 전 금융위기를
Cái khu vực Biển Đông trở thành một cái biển hòa bình thì tôi nghĩ rằng đây là một cái điều mà rất là tuyệt vời.
Đó là sự đồng thuận chung và chúng ta cũng đã thấy có những cái bước đi cụ thể trong cái việc hướng tới xây dựng một cái môi trường hòa bình.
Khu vực.
Một môi trường hòa bình cũng là một cái cơ hội rất là tốt và một điều kiện quan trọng để cho những cái sự hợp tác về kinh tế được thúc đẩy.
Vừa rồi thì ở Việt Nam, một cái hiệp định đối tác xuyên Thái Bình Dương TPP cũng đã được thúc đẩy bằng một cái tên gọi mới.
Ở Philippines thì một cái hiệp định thương mại tự do của khu vực như là RCEP cũng đặt ra mục tiêu sẽ phải hoàn thành trong năm 2020.
Giáo sư đánh giá như thế nào về triển vọng của những hiệp định đối tác thương mại như thế này?
Điều này tôi nghĩ là nó rất là đặc biệt.
Đúng là gần đây thì thế giới người ta đang e ngại và lo ngại về một cái xu thế gọi là đang lên của chủ nghĩa bảo hộ.
Cái xu thế gọi là chống toàn cầu hóa hay là chống cái gọi là thương mại tự do.
Cho nên thì tôi nghĩ rằng là với hai cái quyết định gần đây xảy ra trong vòng một tuần thôi.
Ở cái khu vực Đông Nam Á của chúng ta để cho thấy rằng là Đông Nam Á vẫn đi theo cái xu hướng hội nhập.
Thế rồi thì tự do hóa thương mại.
Có lẽ là một trong những cái thành công mà tôi cho.
Rằng là ngoạn mục đấy chính là việc 11 nền kinh tế trước đây đã tham gia TPP.
Thì đồng ý vào giờ phút chót, tức là vào gần như là nửa đêm.
Là quyết định là sẽ xây dựng một cái gọi là hiệp định tự do thương mại mới.
Mà nhấn mạnh tới hai cái khía cạnh cái gọi là toàn diện và tiến bộ.
Thứ hai thì ở khu vực của chúng ta thì cái gọi là hiệp định đối.
Tác kinh tế toàn diện khu vực, đúng không, gọi là RCEP cũng là một cái cố gắng rất là lớn.
Ở đây thì chúng ta thấy là ASEAN vẫn đóng vai trò quan trọng.
Và như vậy thì nó cũng vẫn hướng tới một cái gọi là tự do hóa thương mại.
Thuận lợi hóa đầu tư và nó thể hiện được rằng là đây là một xu hướng không thể đảo ngược.
Vâng, những hiệp định thương mại như vậy cũng hàm chứa những cái sự mong muốn.
Kỳ vọng cũng như là tham vọng rất lớn của tất cả các nước.
Nhưng nó cũng đòi hỏi những nỗ lực quyết tâm chính trị của tất cả các bên nữa.
Thưa quý vị, nỗ lực của ASEAN trong việc xây dựng một cộng đồng thực sự hướng tới người dân.
Và lấy người dân làm trung tâm cũng đã được phản ánh rõ nét bằng một loạt các văn kiện được ký kết.
Và thông qua, trong đó có đồng thuận ASEAN về bảo vệ và thúc đẩy quyền của người lao động di cư.
Đây là kết quả của 10 năm khởi thảo và đàm phán nhằm bảo đảm cho người lao động di cư.
Được thụ hưởng những quyền và lợi ích cơ bản, bảo trợ xã hội, công lý và đối xử nhân đạo.
Đây cũng là kim chỉ nam để hướng đến các tiêu chuẩn quốc tế về quyền của người lao động di cư.
Tăng cường hơn nữa trách nhiệm của nước phái cử và nước tiếp nhận lao động.
Theo báo cáo mới của Ngân hàng Thế giới vừa công bố, lao động di cư trong nội khối ASEAN.
Đã tăng đáng kể trong giai đoạn từ năm 1995 đến năm 2015, trong đó Malaysia, Singapore và Thái Lan.
Trở thành trung tâm di cư với tổng cộng 6,5 triệu người, chiếm 96% tổng số lao động di cư trong khối.
Lao động di cư thường có tay nghề thấp, chủ yếu tìm việc trong ngành xây dựng, trồng trọt.
Và làm việc tại gia. Bên cạnh.
Lao động di cư phải đối mặt với thách thức như quy trình tuyển dụng kéo dài và tốn kém.
Không được cung cấp đầy đủ thông tin.
Thưa giáo sư Phạm Quang Minh, nhiều người nói rằng là loạt hội nghị thượng đỉnh tại Manila, Philippines vừa rồi đã bội thu về các cái văn kiện được ký, và trong đó một trong những cái thỏa thuận đáng chú ý nhất chính là việc đồng thuận ASEAN về bảo vệ và thúc đẩy quyền lao động di cư. Vậy giáo sư đánh giá như thế nào về cái thỏa thuận này? Nó liên quan tới cái việc mục tiêu của
Đúng là như vậy, tôi có thể nói đây là một trong cái văn kiện rất là quan trọng.
Nếu như chúng ta nhớ lại những cái văn kiện trước đây của ASEAN đấy.
Thì trong đó mới gọi là chỉ nhấn mạnh hay là chỉ cho phép cái sự tự do di cư của những người lao động có trình độ cao thôi.
Và như vậy thì có thể nói nó không đáp ứng được cái nhu cầu về mặt phát triển của ASEAN.
Và cái tình trạng như đã nói rồi, mỗi một năm bây giờ tức là có tới.
Ở ba nước như là Thái Lan, Singapore và Malaysia đã có tới 6,5 triệu người di cư.
Có thể thấy là đây là một cái nhu cầu gọi là rất là hiện hữu.
Đây là một thực tế mà ASEAN không nên tránh.
Và nếu như ASEAN chỉ tập trung vào một cái nhóm gọi là rất là nhỏ kia thì nó không đáng kể.
Cho nên thì tôi nghĩ rằng ở đây nó thể hiện một là ASEAN đúng là nhận ra được một cái thực tế như vậy.
Nhưng mà thứ hai là đảm bảo cho những người lao động có được những cái điều kiện bình thường nhất.
Tránh cái tình trạng gọi là bị vi phạm.
Chúng ta thấy là nếu như không có những cái biện pháp như vậy.
Không có sự đồng thuận như vậy thì chắc chắn là sẽ dẫn tới những tình trạng vi phạm.
Ngăn cấm không cho họ di cư, hay là lại nếu mà ngăn cấm thì nó sẽ gây ra tình trạng gọi là đưa người đi gọi là lậu trái phép.
Thế rồi thì dẫn đến cuộc xung đột thì có thể cái hậu quả nó có thể rất là khôn lường.
Và vì vậy thì tôi nghĩ rằng ASEAN quan tâm tới những người lao động bình thường làm cách tốt nhất.
Để xây dựng một cái cộng đồng ASEAN gọi.
Là phát triển bền vững vì người dân.
Singapore thì cũng vừa đưa ra một cái chủ đề sau khi họ tiếp nhận chủ tịch của ASEAN trong năm 2018 là.
Nắm lấy tương lai hướng tới một cộng đồng ASEAN tự cường và sáng tạo.
Giáo sư đánh giá như thế nào về cái chủ đề này?
Tại sao lại phải đưa ra một cái chủ đề là một ASEAN tự cường và sáng tạo?
Và điều này cần thể hiện ở những khía cạnh nào?
Một thực tế cho đến nay có thể nói rằng ASEAN là luôn luôn bị tác động bởi các nước lớn.
Bị tác động bởi nước lớn thì nó có nhiều lý do.
Một là do ASEAN nằm ở một cái vị trí địa chiến lược.
Nó rất là quan trọng cho nên các nước lớn đều quan tâm.
Nhưng mà thứ hai, có lẽ lý do chủ yếu là bởi vì ASEAN là những cái quốc gia vừa và nhỏ.
Chịu cái sự ảnh hưởng và lôi kéo của rất nhiều nước lớn.
Các nước lớn đều muốn thông qua ASEAN để mở rộng cái ảnh hưởng của mình.
Và sức mạnh của ASEAN nó nằm ở cái chỗ là sự thống nhất và đoàn kết.
Chừng nào ASEAN chưa thể đi được trên bằng đôi chân của mình.
Chưa tự quyết định được mình thì như vậy ASEAN còn bị phụ thuộc vào thế giới bên ngoài.
Và sáng tạo thì cũng đúng rồi.
Bởi vì hiện nay thì chúng ta biết là thế giới đã bước sang một cái giai đoạn mới của sự phát triển.
Đấy là cuộc cách mạng 4.0.
Ở đó là công nghệ thông tin.
Thế rồi thì nền kinh tế tri thức nó quyết định hết.
Cái gọi là nguồn tài nguyên thiên nhiên giàu có hay là sức lao động rẻ.
Nó không còn là cái lợi thế cạnh tranh nữa.
Mà bây giờ chính là chất xám.
Chúng ta thấy chỉ trong 10, 15 năm tới thôi thì là năng lượng sẽ bị thay đổi.
Sẽ có những mẫu ô tô mới ra đời không cần người lái.
Không cần năng lượng theo cái nghĩa năng lượng ngày nay đấy.
Thế thì giải quyết vấn đề lao động như thế nào?
Đấy là điều quan trọng.
Hay là một loạt các robot sẽ ra đời.
Nếu như ASEAN không đi trước, không chuẩn bị về mặt nhân lực.
Chẳng hạn những người có đủ khả năng làm việc trong những cái môi trường như vậy.
Hay là phải tái đào tạo.
Đặc biệt là tái đào.
Tạo lại cái lực lượng mà bây giờ đang làm những công việc chân tay thế này.
Thì trong tương lai thì giải phóng hết.
Thì họ phải làm gì?
Đấy thì tôi nghĩ rằng là cái tính cạnh tranh trong cái giai đoạn gọi là công nghiệp 4.
Rất là gay gắt.
Nếu như không đi trước, không chuẩn bị.
Thì sẽ gặp rất nhiều những cái khó khăn, những cái thách thức.
Cho nên tôi nghĩ là tự cường và sáng tạo là hai cái từ mà có thể nói rằng nó thể hiện.
Cũng là cái tầm nhìn của Singapore để.
Có thể nói tạo cho ASEAN một cái sự phát triển.
Tôi nghĩ rằng là bền.
Vững trong cái bối cảnh mà sự cạnh tranh rất là nhiều.
Cả về mặt chính trị.
Tức là cạnh tranh giữa các cường quốc ở đây.
Hay là cạnh tranh về mặt kinh tế cũng là giữa những cái quốc gia mà có trình độ phát triển cao.
Thì đây tôi đánh giá cũng rất là cao cái ý tưởng của Singapore.
Điều quan trọng làm thế nào thôi.
Cái khó ở đây chính là cái trình độ phát triển giữa các quốc gia của ASEAN nó không đồng đều.
Còn chừng nào mà ASEAN vẫn còn chia thành ASEAN 6 và ASEAN 4 thì chứng tỏ là không thể nào mạnh được.
Một khi còn sự chia rẽ về mặt kinh tế.
Hay là còn sự chia rẽ về mặt nhận thức thì chắc chắn là không thể tự cường.
Như vậy yếu tố bao trùm sẽ vẫn cần phải được chú trọng nhiều hơn nữa.
Tự cường, sáng tạo và đồng đều như vậy cũng là những cái mối quan hệ rất là hữu cơ với nhau.
Nhưng nó không chỉ là một cái quyết định quyết tâm của Singapore.
Mà cũng là cái niềm tin và cái mong đợi của các nước thành viên vào việc xây dựng một cộng đồng ASEAN phát triển bền vững và hướng tới người dân.
Một lần nữa xin được cảm ơn giáo sư tiến sĩ Phạm Quang Minh đã dành thời gian đến với chương trình. Có những.